Hiện nay vùng áp thấp nóng từ phía Tây đang phát triển dần về phía Đông Nam.
Và sẽ tác động đến thời tiết tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Bộ.
Trời chuyển ít mưa, ban ngày còn nắng nhiều.
Từ ngày mai thì nhiệt độ sẽ gia tăng ở khu vực này.
Với nhiệt độ cao nhất ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Cục bộ có nơi nắng nóng với mức nhiệt là trên 35 độ.
Vào thời gian ban trưa và đầu giờ chiều thì mức nắng khá gay gắt.
Cùng với độ ẩm hạ thấp xuống ngưỡng là năm mươi.
Nên thời tiết tại đây khá khó chịu và oi nóng.
Các tỉnh miền Trung trong ngày mai phổ biến ít mưa.
Chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối.
Quý vị nên cảnh giác với tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày thì quá trình mở rộng và phát triển của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Khiến cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ trưa chiều là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng bắt đầu xuất hiện cục bộ tại các tỉnh vùng núi phía Tây của khu vực này.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Do nằm xa vùng áp thấp nóng từ phía Tây nên ít chịu tác động hơn.
Ngày có nắng với mức độ vừa phải, nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây là 32 ba mươi năm độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến có mưa xảy ra ở diện giải rác.
Và tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Trong cơn rông thì cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại khu vực Tây Nguyên là 30 ba mươi ba độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa giảm xuống mức 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió Tây Nam cấp 4.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa vài nơi, gió nam đến tây nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai khu vực Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng.
Gió đông nam đến nam ở mức cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 35 độ.